Giành được chiếc huy chương vàng sau 60 năm chờ đợi, giành được vinh quang lớn lao cho nền bóng đá Việt Nam.
Và giành được tình yêu tuyệt đối của người hâm mộ cả nước.
Đây thực sự là chiến công rất lớn của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Ngay sau chiến thắng thì U22 Việt Nam đã nhận được sự động viên kịp thời.
Bằng những khoản thưởng nóng của nhiều tổ chức cá nhân.
Ước tính số tiền đã lên tới hơn 10 tỷ đồng.
Vừa kết thúc trận đấu, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam ông Nguyễn Ngọc Thiện đã quyết định thưởng 1 tỷ đồng.
VFF quyết định thưởng nóng cho đội tuyển U22 Việt Nam 2 tỷ đồng sau tấm huy chương vàng.
Trước đó, với thành tích lọt vào trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games 30.
Đội tuyển U22 cũng đã được VFF thưởng 1 tỷ đồng.
Ngoài những khoản tiền thưởng trên, đến thời điểm hiện tại.
U22 Việt Nam cũng được các doanh nghiệp thưởng nóng hơn 7 tỷ đồng ngay sau chiến thắng lịch sử.
Theo một lãnh đạo VFF, số tiền này còn tăng lên nhiều nữa trong những ngày tới.
Tối qua, Văn phòng Chính phủ cũng đã có công văn gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Chuyển lời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời các cầu thủ đội tuyển bóng đá nam và nữ.
Tham dự một buổi gặp mặt thân mật với Thủ tướng.
Cuộc gặp dự kiến diễn ra vào chiều tối nay tại Văn phòng Chính phủ.